Khoảng 22 giờ đêm qua tại số 116 Nhân Hòa, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã xảy ra cháy tại căn nhà ở kết hợp kinh doanh, sau đó lan sang hai ngôi nhà bên cạnh.
Sau khi nhận được thông tin về vụ cháy xảy ra tại ba ngôi nhà liền kề kết hợp ở và kinh doanh buôn bán.
Công an quận Thanh Xuân đã điều động 4 xe cứu hỏa phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội tới hiện trường.
Sau khoảng hơn 10 phút, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chức năng giả soát kỹ hiện trường.
Đến thời điểm hiện tại chưa ghi nhận thương vong về người.
Tuy nhiên, vụ hỏa hoạn khiến nhiều tài sản bị cháy rụi và hai chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị thương nhẹ.